Mà ba thanh niên đã không ngần ngại tông thẳng xe ô tô vào hai đối tượng trộm chó mèo khiến một người tử vong.
Đây là vụ án mạng vừa xảy ra ở tỉnh Đắk Lắk.
Cả ba thanh niên này đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng bị bắt gồm Lê Hoàng Anh, trú tại thị trấn Liên Sơn, Đặng Đình Cường, trú tại xã Đắc Liêng.
Và Phạm Minh Phúc, 16 tuổi, trú tại xã Buôn Chía, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ 50 phút ngày 23 tháng 4.
Cả ba đối tượng này đang ngồi ăn nhậu tại một quán ở thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì nhìn thấy Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột đi trên một xe máy có biểu hiện bắt trộm chó mèo.
Thế vậy, Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo.
Phát hiện có người đuổi theo, hai đối tượng trộm chó mèo tăng ga bỏ chạy.
Thấy vậy, Hoàng Anh cũng tăng ga bám theo.
Khi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thuộc tổ dân phố 3 thị trấn Liên Sơn.
Thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy.
Sau cú đâm mạnh, Duy và Long văng ra đường.
Còn chiếc xe máy bị xe ô tô cuốn vào gầm và chạy thêm 150 mét.
Sau đó đâm vào trụ điện bên phải đường mới dừng lại.
Hậu quả Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau khi xuống kiểm tra phát hiện Duy đã chết, ba đối tượng này liền đến công an huyện Lắk đầu thú. Khi xe đạp tốc độ hơn 100, Cường và Phúc có nói tông đi nên tôi để xe tông vào đối tượng, làm một đối tượng tử vong rớt xuống mương. Dạ, bản thân em và Cường và Phúc là tính bắt hai tên trộm đấy để.
Cơ quan chức năng để lập công thôi, nhưng mà không ngờ sự việc nó đi quá xa dẫn đến chết người.
Em thấy hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Em rất hối hận vì hành động này.
Bắt trộm mà thành ra cố ý giết người.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận hai con mèo đã bị chết.
Làm việc với Lê Công Thành Long, người ngồi sau xe máy khai nhận.
Tối ngày 22.
Tháng 4, Long cùng Duy đến huyện Lắc để bẫy chó mèo.
Đến thời điểm xảy ra vụ việc thì cả hai đã bắt trộm được ba con mèo.
Qua cái sự việc thì cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân nếu phát hiện các hành vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Thì nên trình báo đến cơ quan chức năng để kịp thời phối hợp và có các biện pháp để xử lý số đối tượng này.
Tránh trường hợp người dân tự ý theo dõi dẫn đến các hành vi vượt quá, dẫn đến là vi phạm pháp luật.
Hiện Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Vụ án mạng này cũng là một hồi chuông cảnh tỉnh cho người dân.
Khi phát hiện tội phạm thì cần báo ngay cho cơ quan chức năng để cùng phối hợp xử lý.
Không nên hành xử kiểu cảm tính một mình rồi phải chuốc lấy hậu quả đau lòng.
Để rồi công thì chưa kịp lập mà tội thì đã phải mang.